Khu vực thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Đông Nam Bộ nói chung.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đóng vai trò quan trọng.
Trong định hướng mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Khi hạ tầng chưa được đầu tư kịp thời, khiến sân bay rơi vào tình trạng quá tải.
Kéo theo nhiều hệ lụy khác, đặc biệt là tác động tiêu cực đến năng lực cạnh tranh.
Khả năng thu hút đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhìn thẳng thực trạng này, hàng loạt các dự án trọng điểm đã và đang được chính phủ ưu tiên chỉ đạo triển khai nhằm.
Tạo sự thông thoáng về hạ tầng cho sân bay Tân Sơn Nhất khai thác tối đa hiệu năng.
Xứng tầm là một trong những cửa ngõ hàng không lớn nhất cả nước, động lực cho phát triển của vùng Đông Nam Bộ.
Hơn một năm qua, liên tục các dự án, công trình hạ tầng trọng điểm quanh khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Được khởi công như nhà ga T3, mở rộng nút giao Trần Quốc Hoàn, đường nối Hoàng Hoa Thám.
Tất cả hướng đến mục.
Tiêu khai thác tối ưu tiềm năng, thế mạnh của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những ngày gần đây, người dân tại quận Tân Bình tích cực tham gia tháo dỡ nhà cửa, bàn giao mặt bằng.
Để hỗ trợ dự án mở rộng đường Hoàng Hoa Thám, nối liền với nhà ga T3, sân bay Tân Sơn Nhất.
Hành động hưởng ứng bàn giao mặt bằng nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho thành phố sớm triển khai công trình trọng điểm.

Lợi ích kinh tế từ việc mở rộng hoặc cải tạo sân bay phải được cân bằng với mục tiêu phát triển chung, xây dựng bản sắc cho đô thị sân bay và tạo ra một trải nghiệm đô thị thú vị và đáng sống.